Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả 389 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong 6 tháng đầu năm đã phát hiện và xử lý hơn 12.800 vụ vi phạm về buôn lậu, vận chuyển hàng lậu, gian lận thương mại và hàng giả, thu ngân sách hơn 2.000 tỷ đồng.
Trung bình mỗi ngày, Ban chỉ đạo 389 Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện xử lý hơn 70 vụ vi phạm, trong đó có 1.226 vụ buôn bán, vận chuyển trái phép hàng cấm, hàng lậu, 11.157 vụ gian lận thương mại, gian lận thuế, 443 vụ sản xuất, buôn bán hàng giả, có 32 vụ xử lý hình sự, thu ngân sách hơn 2.078 tỷ đồng trong 6 tháng qua.
Thời gian tới, ban sẽ tăng cường công tác thanh kiểm tra các nhóm hàng cấm có thuế suất cao, chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Hàng ảnh hưởng đến nền kinh tế cũng như hàng tiêu dùng, ảnh hưởng tới sức khỏe đời sống người dân như thuốc lá, rượu bia, ma túy, kim loại quý, động vật hoang dã, đường cát, xăng dầu, than, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, phụ gia thực phẩm, các loại chất cấm trong sản xuất và chăn nuôi.
Bên cạnh đó, tăng cường phối hợp lực lượng hải quan, bộ đội biên phòng và công an nâng cao trách nhiệm, kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm tại cửa khẩu.